Chiều ngày 11 tháng 12 tại trường tiểu học Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Xảy ra tình trạng đổ lan can tầng 2 khiến 13 cháu nhập viện.
Theo đó, vào thời điểm trên, các cháu học sinh khối lớp 5 của nhà trường nô đùa trên hành lang tầng 2.
Dãy nhà học hai tầng. Trong quá trình xô đẩy nhau đã khiến lan can tầng 2 bị đổ.
Bước đầu xác nhận có 13 cháu bị thương phải nhập viện, trong đó có 6 cháu cấp cứu tại bệnh viện.
Hữu nghị Việt Đức, 5 cháu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh và 2 cháu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Phong.
Sau khi nhận được thông tin, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh.
Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường.
Bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Nhất là vẫn duy trì cái học ở trường ổn định, không có vấn đề gì lớn xảy ra. Cái thứ hai là đã thành lập các đoàn đến tại trực tiếp.
Bệnh viện của đa khoa huyện thăm và tặng quà cho các cháu làm tại bệnh viện đa khoa huyện.
Do đồng chí Bí thư huyện ủy trực tiếp sang thăm và tặng quà cho mỗi cháu 1 triệu.
Đồng thời các biện pháp tiếp theo là chúng tôi đã cử các đoàn xuống trực tiếp bệnh viện đa khoa của tỉnh.
Và một đoàn nữa ra trực tiếp bệnh viện Việt Đức để nắm bắt cái tình hình.
Đồng thời có những cái định hướng, một là động viên gia đình các cháu yên tâm và với vai trò trách nhiệm.
Thì chúng tôi sẽ làm hết sức mình để.
Nhằm làm sao cái ổn định cái tình hình cho các cháu được và các gia đình yên tâm.
Được biết trường tiểu học Văn Môn xây dựng từ năm 1995, hiện nay trường đã xuống cấp nghiêm trọng.
Huyện Yên Phong đã xây dựng dự án xây dựng trường mới, hiện trường có 30 lớp với tổng số 900 học sinh.